Có thể xảy ra để kịp thời phát hiện điều trị. Hoạt động tuyên truyền giáo dục sức khỏe, hướng dẫn y tế cho công an các đơn vị, địa phương thực hiện nghiêm túc các quy định phòng chống dịch COVID-19 của Chính phủ, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh và quy tắc 5K, 5T của Bộ Y tế. Tất cả những hoạt động đều được đẩy mạnh trong thời gian gần đây.